Phạm Thị Hà, 38 tuổi, trú tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang.
Là đối tượng sát hại chủ cửa hàng quần áo ở huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để làm rõ về hành vi giết người.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin trước đó, vào tối ngày 11 tháng 4.
Tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên đã xảy ra vụ án giết người.
Cơ quan công an xác định Phạm Thị Hà là đối tượng gây án và bỏ trốn khỏi địa phương.
Nạn nhân là chủ cửa hàng quần áo thời trang tại thị trấn Nhã Nam.
Bị đối tượng dùng dao đâm chém nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Đến 10 h 30 phút ngày 12 tháng 4, công an huyện Tân Yên đã bắt được đối tượng Phạm Thị Hà.
Khi đang trốn tại một nhà dân ở cùng tổ dân phố, thôn Cầu Thượng, cách nơi gây án không xa.
Thưa quý vị, ngày 15 tháng 4, Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang lập hồ sơ.
Xử lý hàng chục trường hợp dương tính.
Với ma túy trong quán bar Pero trên đường Võ Văn Tần thuộc phường Võ Thị Sáu.
Vào rạng sáng cùng ngày, đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội phối hợp với các lực lượng.
Các phòng nghiệp vụ công an thành phố, cảnh sát cơ động công an quận 3 đã tổ chức đột kích bất ngờ.
Vào quán bar 65 Club của công ty Ferso tại địa chỉ 65 Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm.
Thời điểm kiểm tra, hàng trăm người đang cuộn nhiệt theo nhạc.
Thấy lực lượng chức năng liền nháo nhào ý định bỏ chạy nhưng đều bị chặn lại.
Tại một số bàn, lực lượng cảnh sát đã phát hiện nhiều viên thuốc nén và gói bột màu trắng vứt lăn lóc nghi là ma túy tổng hợp.
Ngoài ra, lực lượng chức năng phát hiện quán có nhiều lỗi vi phạm như hoạt động quá giờ, quản lý cho khách sử dụng ma túy.
Tổ công tác sau đó đã tổ chức kiểm tra nhanh ma túy đối với tất cả khách có trong quán.
Qua đó phát hiện 76 trên 165 trường hợp dương tính với ma túy.
Điều đáng nói là cách đây một tuần, Công an tp Hcm cũng đã kiểm tra quán bar vũ trường Ferso.
Phát hiện có 74 khách cùng với 17 nhân viên của quán dương tính với chất ma túy.
Trước đó vào giữa tháng 2 năm 2022, lực lượng chức năng cũng kiểm tra quán này và phát hiện 78 dân chơi dương tính với chất ma túy.
Được biết quán bar vũ trường Ferso là tụ điểm ăn chơi có tiếng ở khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày cuối tuần, quán có hàng trăm khách đổ về vui chơi.
Cũng từ đây tình hình an ninh trật tự khu vực có dấu hiệu phức tạp.
Thưa quý vị, với hành vi côn đồ, đuổi đánh và truy sát khiến cho một người chết, một người bị thương chỉ vì mâu thuẫn tranh giành khi hát karaoke.
Bốn đối tượng tuổi đời còn rất trẻ cùng ngụ tại xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt mức án từ 6 cho đến 14 năm tù giam.
Theo cáo trạng, tối 23 tháng 4 năm 2021, tại quán ốc béo xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc, các bị cáo Thơ, Thịnh, Siêu và Tài.
Trong lúc uống rượu và hát karaoke đã xảy ra mâu thuẫn.
Tranh giành hát karaoke với nhóm anh Hoàng Duy Phúc, Nguyễn Hoàng Long cùng 19 tuổi ngụ xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc.
Và sau đó Thơ và Thịnh đã dùng một dao tự chế, một ống tuyếp sắt, hai con dao rựa làm hung khí, đuổi theo để đánh khiến anh Long thương tích 20%, anh Phúc tử vong vì bị chém hàng chục nhát dao.
Khi Tài và Siêu chạy đến thì mọi việc đã xong nên cả hai mang dao đem về nhà cất.
Rồi sau đó các đối tượng đã đến công an đầu thú hành vi phạm tội.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã cúi đầu nhận tội, ăn năn về hành vi sai phạm của mình.
Sau khi xem xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Thơm 16 năm tù, Nguyễn Văn Thịnh 20 tuổi, 13 năm 6 tháng tù, Nguyễn Thanh Siêu 18 tuổi, 7 năm tù, Nguyễn Văn Tuấn Tài 18 tuổi, 6 năm tù.
Tổ chức đường dây số đề và chia đôi lợi nhuận. Tham gia đường dây còn có các đối tượng Lê Thị Thanh Hoàng, Nguyễn Thị Giao Linh và Trần Minh Triều.
Khi phát hiện thì Toàn tháo chạy lên sân thượng định nhảy lầu tẩu thoát nhưng vẫn bị bắt giữ.
Bước đầu thì các đối tượng khai nhận hoạt động từ tháng 9 năm 2021 đến nay.
Số tiền giao dịch hàng ngày hơn 100 triệu đồng.
Tại hiện trường đã thu giữ 250 triệu đồng, 17 điện thoại di động và một két sắt.
Sáng nay, Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông đang phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an cảnh sát phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Nghệ An triển khai áp tải tàu chở gần 1 triệu lít xăng.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ về kho lưu trữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 23 tháng 3, kiểm tra một số phương tiện di chuyển trên địa bàn thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện các bể chứa trên tàu và xà lan có chứa dung dịch nghi là xăng dầu.
Tổng thể tích tại các tàu bị kiểm tra lên đến gần 1 triệu lít.
Tại thời điểm kiểm tra, các chủ phương tiện này không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa.
Hiện các lực lượng chức năng đang tổ chức áp tải những phương tiện, tăng vật về nơi an toàn để làm thủ tục tạm giữ và bảo quản.
Phòng chống cháy nổ theo quy định của pháp luật. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân chúng tôi mới đưa tin, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai mới tiếp nhận một ca bệnh.
Liên quan đến việc sử dụng cà phê giảm cân.
May mắn bệnh nhân này đã được kịp thời cấp cứu nên hiện tại sức khỏe đã hồi phục.
Trước thông tin này, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tp Hà Nội đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra và xác minh nguồn gốc sản phẩm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Lâm sàng tạm thời thôi, sau thời gian bắt đầu mới hồi tỉnh lại. Và hiện tại bây giờ cái não cũng bị tổn thương não rất là nặng, và hiện tại đang đợi kết quả của bác sĩ kiểm tra lại cái vấn đề đấy. Đây là những lời tâm sự của chồng bệnh nhân sử dụng cà phê giảm cân khi đưa vợ vào cấp cứu tại khoa chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Chỉ vì mong muốn được giảm cân cấp tốc, vợ anh đã sử dụng loại cà phê này.
Tuy nhiên, giảm cân thì chưa thấy mà hậu quả thì rơi vào trạng thái khó thở, nôn, khát nước và co giật, hôn mê, phải thở máy.
Để xác minh thông tin hàng hóa sản phẩm, lực lượng chức năng Hà Nội đã thành lập đoàn kiểm tra.
Gồm đại diện phòng cảnh sát môi trường, lực lượng quản lý thị trường và công an thị xã Sơn Tây.
Tiến hành kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn dược mỹ phẩm Lasva có địa chỉ tại Kim Sơn, Sơn Tây, Hà Nội.
Đây chính là địa điểm sản xuất thực phẩm bổ sung cà phê Hoàng Gia.
Tại đây, số hàng hóa được cất giấu dưới hầm ngầm trong khu nhà xưởng của công ty.
Trên nắp hầm được ngụy trang rất tinh vi bằng các pallet nhựa và bao bì hàng hóa các loại.
50 hộp cà phê Hoàng gia hỗ trợ giảm cân nghi có thành phần Sibutramine thuộc danh mục chất cấm sử dụng trong sản xuất kinh doanh thực phẩm chức năng, thực phẩm bảo vệ sức khỏe được phát hiện. Với những cái đây như là cái cà phê giảm cân mà có nghi vấn sử dụng.
Sibutramine này đấy là cũng từ trước nay đây cũng là một vụ phát hiện tương đối lớn về số lượng hàng hóa bị tạm giữ tại thị trường Việt Nam bây giờ. Đối với những hành vi mà sử dụng chất cấm trong sản xuất thực phẩm chức năng thì cái hành vi này cũng đáng lên án, cần phải xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Để xác minh chính xác thành phần chất cấm trong sản phẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn dược mỹ phẩm Lasva, lực lượng chức năng đã tiến hành lấy mẫu kiểm nghiệm, phân tích thành phần theo quy định.
Nhưng qua đây cũng là lời cảnh tỉnh đối với chị em phụ nữ có nhu cầu giảm cân, nếu lựa chọn phải sản phẩm có chất cấm, hậu quả thật khôn lường.
Còn nếu người dân chúng ta cứ đi tìm các loại thực phẩm chức năng, những cái sản phẩm không an toàn, không được ghi nhận, công nhận thì rất là nguy hiểm.
Cái Sibutramine kể cả ở với liều điều trị, người ta đã thấy là có thể tăng nguy cơ các cái tai biến, các biến chứng biến cố về tim mạch, có thể gây tổn thương não, đột quỵ hoặc nhồi máu cơ tim.
Kể cả với liều điều trị thì chúng ta ở đây sẽ không bàn đến chuyện liều tử vong nữa, bởi vì nó là thuốc không an toàn và người ta thu hồi không được sử dụng trên người nữa rồi.
Để đảm bảo an toàn.
Sức khỏe cho người sử dụng, thời gian qua, các cơ quan chức năng cũng tiến hành xử lý nhiều vụ việc.
Người tiêu dùng nên lựa chọn sản phẩm an toàn, uy tín, tránh tiền mất tật mang.